Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Ninh vừa ra thông báo truy tìm đối tượng nghi vấn gây ra vụ án giết người cướp tài sản xảy ra tại khu Hợp Thành, phường Phương Nam, thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh ngày 24 tháng 9 vừa qua.
Họ tên đối tượng Doãn Trung Dũng, sinh năm 1971, trú tại tổ 7, khu 1, phường Trưng Vương, thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh.
Đặc điểm nhận dạng, khuôn mặt chữ nhật, tầm cao khoảng 1m80, sống mũi lõm, dái tai trúc, nếp tai dưới cụt, dấu vết riêng, sẹo chấm cách 4 cm sau mép trái.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Ninh đề nghị công dân nào phát hiện người có đặc điểm nêu trên thông báo ngay cho cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Ninh.
Theo số điện thoại đồng chí Đại tá Thái Hồng Công, Phó Giám đốc, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Ninh.

Và đồng chí Đại tá Nguyễn Quốc Trung, trưởng phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Quảng Ninh.
Số điện thoại 0913 263 421 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất để giải quyết theo quy định của pháp luật.